Với hành vi chống người thi hành công vụ vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thị Tuyền, 42 tuổi, cư trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 3 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát cụm số 4, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã xử phạt ông Nguyễn Phú Cường, 50 tuổi, trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc vì không tuân thủ.
Khi địa phương đang thực hiện chỉ thị 16. Lúc này vợ của ông Cường là bà Trần Thị Tuyền đã đi đến nơi.
Lực lượng công an lập biên bản để chửi bới tổ tuần tra. Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích.
Nhưng bà Tuyền vẫn tiếp tục có những lời lẽ thô tục. Khi tổ công tác yêu cầu cưỡng chế về trụ sở công an xã.
Làm việc thì bà Tuyền xông đến đánh một công an viên nên tổ tuần tra khống chế đưa người phụ nữ này về trụ sở công an.